Đến hết quý 1 năm 2018, cả nước có hơn 83% số bệnh nhân nhiễm HIV có thẻ bảo hiểm y tế.
Và Bộ Y tế đang hướng đến là có 100% bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế vào năm 2030.
Thế nhưng đây là mục tiêu không dễ để đạt được, nhất là khi còn không ít đối tượng nhiễm HIV không có giấy tờ tùy thân.
Theo thống kê, trong số 83,4% số bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế thì có khoảng 72% được hưởng 80% từ quỹ bảo hiểm y tế để mua thuốc ARV.
24% hưởng 100%, 4% hưởng 95% từ quỹ bảo hiểm y tế.
Tại hội nghị, Bộ Y tế đặt mục tiêu đến năm 2020, 100% số bệnh nhân nhiễm HIV ở 63 tỉnh thành trong cả nước có thẻ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, theo Cục Phòng chống HIVS thuộc Bộ Y tế.
để đạt mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi một trăm linh số bệnh nhân nhiễm hiv ở sáu mươi ba tỉnh thành trong cả nước có thẻ bảo hiểm y tế
Đề dễ, nhất là khi có không ít đối tượng nhiễm HIV không có giấy tờ tùy thân.
Trước đó, tại hội nghị này, theo bà Stephen De Gaulle, điều phối viên chương trình PEPFAR Việt Nam.
Cần phải sửa đổi, tháo gỡ những nút thắt của thông tư số 15 như đã nêu ở trên.
Vì điều này cho phép người nhiễm HIV có nhiều cơ hội tiếp cận bảo hiểm y tế hơn.
Qua đó hiện thực hóa mục tiêu của Bộ Y tế đề ra.